Trước những diễn biến tình hình dịch bệnh COVID-19 rất phức tạp tại Bắc Giang.
Theo chỉ đạo của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đề nghị của Công an tỉnh Bắc Giang.
Vào sáng ngày hôm nay, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tiếp tục tăng cường hơn 200 cán bộ chiến sĩ.
Để hỗ trợ tỉnh Bắc Giang trong công tác đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức cho hơn 200 cán bộ chiến sĩ lên đường hành quân ngay đến Bắc Giang, quán triệt và giao nhiệm vụ đối với cán bộ chiến sĩ. Trung tướng Phạm Quốc Cương, Tư lệnh Cảnh sát cơ động yêu cầu cán bộ chiến sĩ duy trì tổ chức lực lượng, ứng trực đảm bảo quân số, sẵn sàng hỗ trợ công an địa phương tuần tra kiểm soát, đảm bảo an ninh trật tự, đấu tranh chuyên án khi có yêu cầu.
bộ tư lệnh cảnh sát cơ động đã tiếp tục tăng cường hơn hai trăm linh cán bộ chiến sĩ
Tham gia thực hiện nhiệm vụ phải nghiêm túc thực hiện các quy định phòng chống dịch, tuyệt đối không được lơ là chủ quan và đảm bảo an toàn sức khỏe trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Nhất là những khu vực có tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.